Thưa quý vị và các bạn.
Những thành tựu phát triển kinh tế xã hội to lớn trong hơn 30 năm đổi mới của đất nước ta.
Có một phần đóng góp không nhỏ của khu vực kinh tế tư nhân.
Từ những thực tiễn sinh động đó, Đại hội 12 của Đảng đã khẳng định.
Kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đây là nguồn cổ vũ cho tinh thần khởi nghiệp, đổi mới và sáng tạo.
Tạo sức sống và đột phá phát triển mạnh mẽ đất nước ta trong giai đoạn tới.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Phát triển kinh tế tư nhân trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Của tiến sĩ Trương Công Đắc, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quan niệm kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Tại Đại hội 12 cho thấy bước đột phá về nhận thức của Đảng ta.
So với giai đoạn trước, khi chúng ta chỉ coi kinh tế tư nhân là một trong những động lực của nền kinh tế.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Tiếp tục yêu cầu phải phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân.
Cả về số lượng và chất lượng.
Để thực sự trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Trong những năm qua, khu vực kinh tế tư nhân đã làm nên sự phát triển năng động của nền kinh tế.
Góp phần quan trọng trong tạo việc làm, nâng cao thu nhập của người dân.
Mạnh dạn đột phá và đi đầu trong nhiều lĩnh vực sản xuất, kinh doanh mới.
Do đó, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Cũng chính là tạo điều kiện để giải phóng các nguồn lực phát triển trong xã hội.
Để nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát huy tối đa các tiềm năng to lớn của nó.
Chủ trương phát triển kinh tế tư nhân gắn liền với chủ trương phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Đảng ta đã nhận định hết sức đúng đắn rằng kinh tế thị trường là sản phẩm của văn minh nhân loại.
Có thể tồn tại và thích ứng với nhiều hình thái xã hội khác nhau.
Kinh tế thị trường phát triển với trình độ cao dưới chủ nghĩa tư bản.
Song không đồng nhất với chủ nghĩa tư bản và cũng không đối lập với chủ nghĩa xã hội.
Một quốc gia dựa trên nền tảng thị trường để phát triển kinh tế có thể chưa chắc nhanh chóng thành công.
Song một quốc gia không có nền kinh tế thị trường đầy đủ hiện đại chắc chắn sẽ không thể phát triển trong dài hạn.
Tự thân kinh tế thị trường không mang lại chủ nghĩa xã hội.
Nhưng muốn xây dựng chủ nghĩa xã hội thành công, dứt khoát phải phát triển kinh tế thị trường.
Kinh tế tư nhân là chủ thể quan trọng nhất trong nền kinh tế thị trường hiện đại.
Mặc dù quy mô của khu vực tư nhân có thể khác nhau trong các mô hình.
Kinh tế thị trường đa dạng, song có một điều chắc chắn rằng nếu không có khu vực kinh tế tư nhân.
Thì sẽ không có nền kinh tế thị trường theo đúng nghĩa của nó.
Dù không hoàn hảo, song kinh tế thị trường vẫn chứng tỏ là một cơ chế huy động.
Phân bổ nguồn lực, thúc đẩy sáng tạo và phát triển, được coi là tốt nhất hiện nay.
Chính hoạt động của khu vực kinh tế tư nhân giúp vận hành cơ chế đó.
Một khu vực kinh tế tư nhân phát triển chưa chắc mang lại một nền kinh tế thị trường hoàn hảo.
Tự thân khu vực kinh tế tư nhân không giúp khắc phục những khiếm khuyết và thất bại của thị trường.
Tuy nhiên, nếu không phát triển kinh tế tư nhân sẽ không thể phát huy hết thế mạnh của kinh tế thị trường.
Không thể khai thác hết nguồn lực phát triển to lớn của xã hội.
Từ tinh thần của Đại hội 12 cũng cần nhấn mạnh và làm rõ.
Việc xác định kinh tế nhà nước giữ vai trò chủ đạo và kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng trong nền kinh tế.
Không hàm ý phân biệt đối xử mà với ý nghĩa là.
Tùy thuộc vào chức năng của mỗi thành phần kinh tế để xác định vai trò của chúng.
Nhà nước với các nguồn lực, công cụ, chính sách sẽ đóng vai trò chủ đạo trong việc định hướng và điều tiết nền kinh tế.
Bảo đảm các cân đối lớn cho nền kinh tế, kiểm soát các nguồn tài nguyên chiến lược.
Phát triển kết cấu hạ tầng và dịch vụ công có vốn đầu tư lớn.
Luân chuyển chậm, lợi nhuận không cao, rất cần thiết cho nền kinh tế xã hội mà khu vực tư nhân không sẵn sàng đảm nhận.
Các lĩnh vực quốc.
Phòng, an ninh, một số hoạt động đầu tư mạo hiểm.
Như vậy, để thấy rằng Đảng ta tiếp tục xác định kinh tế nhà nước giữ vai trò chủ đạo với nội hàm mới.
Phù hợp với cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011 và Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam sửa đổi năm hai nghìn mười ba.
Về thực trạng và môi trường chính sách phát triển kinh tế tư nhân ở nước ta thời gian qua.
Nhìn lại chặng đường hơn 30 năm đổi mới.
Từ tâm lý.
Ỉ lại vào nhà nước và tập thể.
Tất cả các tầng lớp nhân dân đã chuyển sang ý thức chủ động và tích cực trong phát triển kinh tế, xã hội.
Những thay đổi về tư duy và nhận thức quan trọng đó đã tạo điều kiện giúp khu vực kinh tế tư nhân ở nước ta.
Từng bước phát triển cả về lượng và chất.
Từ chỗ chủ yếu chỉ có các hộ kinh doanh cá thể.
Nước ta đã có những tập đoàn kinh tế lớn.
Từ chỗ chủ yếu hoạt động trong khu vực phi chính thức.
Kinh tế tư nhân đã chuyển đổi mạnh mẽ sang hoạt động trong khu vực chính thức.
Của nền kinh tế, phạm vi kinh doanh đã rộng khắp ở những ngành mà pháp luật không cấm.
Đặc biệt, trong những năm qua.
Một làn sóng khởi nghiệp đã và đang diễn ra đem lại một sức sống mới cho nền kinh tế.
Có thể thấy, khu vực kinh tế tư nhân đang đóng vai trò ngày càng quan trọng hơn.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Góp phần giải quyết các vấn đề kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, đa số các doanh nghiệp tư nhân là các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Thậm chí tỷ trọng của các doanh nghiệp siêu nhỏ đã tăng mạnh trong những năm gần đây.
Do quy mô vốn nhỏ, năng lực tài chính yếu kém nên năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp tư nhân.
Thường thấp hơn các doanh nghiệp nhà nước và các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân còn kinh doanh theo hình thức ngắn hạn.
Chưa có tầm nhìn chiến lược kinh doanh dài hạn.
Ý thức tự giác chấp hành pháp luật của nhà nước còn hạn chế.
Đội ngũ doanh nhân của khu vực tư nhân chưa thực sự lớn mạnh.
Còn thiếu kinh nghiệm trên thương trường quốc tế và chưa được đào tạo sâu về quản lý sản xuất kinh doanh.
Một bộ phận doanh nhân còn hạn chế về kiến thức, sự am hiểu pháp luật và năng lực kinh doanh.
Kinh nghiệm quản lý, khả năng cạnh tranh và hội nhập.
Một số doanh nhân còn thiếu trách nhiệm với xã hội vì lợi ích cục bộ, lợi ích nhóm.
Làm tăng thêm các tiêu cực xã hội, môi trường.
Năng lực công nghiệp của khu vực kinh tế tư nhân trên thực tế là rất nhỏ và yếu.

Ở giai đoạn đầu của thời kỳ phát triển.
Phần lớn sản xuất công nghiệp của các doanh nghiệp tư nhân là gia công, lắp ráp.
Chủ yếu sử dụng máy móc thiết bị và nguyên liệu nhập khẩu.
Các công đoạn sản xuất đưa lại giá trị gia tăng cao như thiết kế, tạo kiểu dáng.
Marketing đều được thực hiện bởi đối tác nước ngoài.
Sự phân tầng trình độ công nghệ đang diễn ra trong từng ngành và trong nhiều doanh nghiệp.
Công nghệ lạc hậu, trung bình và tiên tiến cùng đan xen tồn tại.
Công nghệ tiên tiến hiện đại chỉ tập trung vào một số ít doanh nghiệp tư nhân ở một số ít lĩnh vực.
Chênh lệch về trình độ công nghệ bộc lộ rõ.
Các doanh nghiệp tư nhân thấp hơn khu vực doanh nghiệp nhà nước và thua xa doanh nghiệp FDI.
Do trình độ công nghệ thấp, các doanh nghiệp tư nhân không có khả năng kết nối.
Cũng như tham gia ngành công nghiệp hỗ trợ cho các doanh nghiệp lớn.
Nhất là không thể tận dụng được hiệu ứng lan tỏa từ các doanh nghiệp FDI đang tăng trưởng nhanh.
các doanh nghiệp tư nhân phần lớn vẫn hoạt động
Hoạt động ở thị trường trong nước, chỉ rất ít doanh nghiệp tư nhân lớn vươn được ra thị trường nước ngoài.
Ở một mức độ khiêm tốn.
Ngay cả ở thị trường trong nước, dưới sức ép cạnh tranh gay gắt.
Các doanh nghiệp tư nhân lớn cũng bắt đầu có xu hướng rút khỏi các ngành sản xuất công nghiệp.
Nhường lại sân chơi cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Sự rút lui này cũng diễn ra trong một số lĩnh vực dịch vụ như phân phối và bán lẻ.
Được ưu tiên và có nhiều tiềm năng của nền kinh tế.
Số lượng doanh nghiệp tư nhân hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp còn rất ít.
Trong khi đó, nhiều chính sách cởi trói giúp nông nghiệp nông thôn phát triển.
Trong thời kỳ sau đổi mới đã tới giới hạn.
Mô hình kinh tế hộ truyền thống tồn tại lâu nay ở nông thôn không còn phù hợp với điều kiện mới.
Yêu cầu tích tụ, tập trung ruộng đất đang được đặt ra cho việc triển khai những mô hình hiện đại.
Như kinh tế trang trại quy mô lớn.
Việc giải quyết lao động trong ngành nông nghiệp chưa đạt hiệu quả mong muốn.
Có nguyên nhân chủ yếu là sự phát triển của lực lượng doanh nghiệp ở nông thôn không đủ mạnh.
Nên chưa thúc đẩy chuyển dịch nhanh lao động nông nghiệp sang lao động phi nông nghiệp.
Trong những năm qua, môi trường kinh doanh ở nước ta đã được cải thiện nhiều.
Song vẫn chưa thực sự tạo điều kiện thuận lợi cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển mạnh.
Báo cáo môi trường kinh doanh năm 2017 của Ngân hàng Thế giới WB.
Xếp Việt Nam đứng thứ 82 trong tổng số 190 nền kinh tế về môi trường kinh doanh.
Tốt hơn một số nước trong khu vực châu Á như Indonesia, Philippines, Ấn Độ.
Và cải thiện so với thứ hạng trong báo cáo môi trường kinh doanh năm 2016, Việt Nam đứng thứ 91.
Tuy nhiên, thứ hạng đối với một số chỉ số của Việt Nam còn khá thấp như khởi sự kinh doanh đứng thứ 120.
Trả thuế đứng thứ 167 và phá sản đứng thứ 100.
Để khu vực kinh tế tư nhân phát triển trở thành một động.
Quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhìn từ góc độ quan điểm và chính sách, chúng ta cần chú ý một số vấn đề sau đây.
Điều này đã được nhấn mạnh trong văn kiện Đại hội 12 như là vấn đề căn cốt của quá trình cải cách thể chế kinh tế.
Giúp đem lại động lực phát triển mới của nước ta trong giai đoạn tới.
Trong hơn 30 năm đổi mới, việc hình thành và đa dạng hóa các hình thức sở hữu.
Đã quy định các thành phần kinh tế tương ứng.
Tuy nhiên, cần phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa để có một nền kinh tế thị trường đầy đủ, hiện đại.
Phải thực sự xác lập, thực thi phổ biến và bảo vệ hữu hiệu quyền sở hữu tư nhân về tài sản.
Chỉ khi quyền sở hữu tư nhân được tôn trọng và bảo vệ.
Các cá nhân mới có thể phát huy được các tiềm năng của mình.
Mới có thể tự do và độc lập trong việc tiến hành các hoạt động sản xuất, trao đổi.
Nhằm tối đa hóa các lợi ích cá nhân. Nhà nước liêm chính là nhà nước nói không với tham nhũng, có các quy định thưởng phạt.

Và hiện đại hóa thủ tục hành chính, hạn chế tham nhũng, tăng cường tính minh bạch trong quá trình xây dựng và thực hiện chính sách. Thời gian tới, chính phủ phải chuyển mạnh từ vai trò can thiệp trực tiếp sang quản lý và phục vụ phát triển, trong đó chú trọng bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Các cơ hội kinh doanh và khởi nghiệp, thiết lập khuôn khổ pháp luật, chính sách và bộ máy thực thi nhằm bảo đảm các loại thị trường liên tục được hoàn thiện, bảo đảm sự minh bạch và có hiệu quả, đoạn tuyệt dứt khoát với cơ chế xin cho. Cần có các chính sách giúp tăng cường liên kết giữa các doanh nghiệp tư nhân trong nước và khu vực nước ngoài.
Sử dụng nhiều công nghệ.
Trước mắt, cần thúc đẩy các hoạt động phát triển công nghệ tầm trung phù hợp với trình độ phát triển hiện tại.
Cũng như thiết lập các cụm liên kết ngành sản xuất linh kiện.
Đòi hỏi quy mô đầu tư vốn vừa phải và độ tinh vi công nghệ ở mức trung bình.
Việt Nam cũng cần nắm bắt được làn sóng khởi nghiệp của các doanh nghiệp.
Công nghệ và thúc đẩy các hệ sinh thái khởi nghiệp nhằm giúp các doanh nhân vượt qua rào cản về vốn.
Rủi ro, nguồn nhân lực để hiện thực hóa các ý tưởng của mình liên quan đến công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Muốn tạo đột phá phát triển, phải thoát ra khỏi tư duy của nền kinh tế nông nghiệp truyền thống.
Chuyển mạnh từ chỗ sản xuất lấy số lượng là mục tiêu sang chú trọng chất lượng, giá trị và hiệu quả.
Cần giải quyết một số điểm nghẽn như các vấn đề về kết cấu hạ tầng, tích tụ, tập trung đất đai.
Phát triển nguồn nhân lực, hợp đồng sản xuất. Thông qua những thay đổi chính sách để thu hút được nhiều đầu tư hơn.
Từ khu vực kinh tế tư nhân vào khu vực nông nghiệp và nông thôn.
Để làm được điều này, cần có sự tham gia tích cực của nhà nước, đặc biệt là chính quyền địa phương.
Với vai trò điều phối, bảo lãnh trong mối quan hệ giữa doanh nghiệp với người nông dân.
Để giúp tháo gỡ, xử lý những khó khăn mà cả hai bên khó vượt qua được.
Cần đổi mới căn bản hệ thống giáo dục và đào tạo, trong đó gắn giáo dục đào tạo với hoạt động thực tiễn.
Đề cao tinh thần làm chủ, thúc đẩy văn hóa khởi nghiệp, có định hướng rõ rệt.
Ưu tiên về chính sách và các nguồn lực cho các ngành liên quan đến toán học.
Kinh nghiệm của các quốc gia đi trước cho thấy cần tạo dựng văn hóa sáng tạo và tinh thần khởi nghiệp.
Cho giới trẻ ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Hình thành ý chí tự thân lập nghiệp để sẵn sàng cho tương lai.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Phát triển kinh tế tư nhân trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Ở Việt Nam của tiến sĩ Trương Công Đắc, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.